Với chủ đề tiếp tục xây dựng hạ tầng nông thôn gắn với đẩy mạnh phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập người dân, cải tạo cảnh quan và bảo vệ môi trường nông thôn.
Tỉnh Con Tum đã phát động các địa phương trong toàn tỉnh ra quân xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Bằng những việc làm thiết thực như làm đường giao thông nông thôn, nạo vét kênh mương, triển khai các mô hình về phát triển sản xuất, khai hoang, cải tạo đồng ruộng.
Phát dọn vệ sinh đường làng ngõ xóm, làm hàng rào nhà dân, trồng cây xanh, tỉnh Kon Tum kêu gọi sự hưởng ứng của nhân dân, của các tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Cùng nhau tích cực xây dựng nông thôn mới, góp phần cải thiện đời sống, thay đổi diện mạo nông thôn và đạt các mục tiêu chương trình mục tiêu xây dựng quốc gia nông thôn mới đề ra.
Đến nay, tỉnh Kon Tum đã có 14 trên 86 xã đạt nông thôn mới. Năm 2017, tỉnh Kon Tum phấn đấu có 4 xã được công nhận là xã nông thôn mới.